Thưa quý vị, liên quan tới vụ cháy trung cư mini ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thành phố Hà Nội đã thống nhất với Bộ Công an chỉ đạo điều tra tận gốc vấn đề từ khâu cấp phép xây dựng.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy sẽ vào cuộc kiểm tra trách nhiệm lãnh đạo quản lý.
Tinh thần chỉ đạo là sai đâu xử đấy, đảm bảo sự nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ cháy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ cháy về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo giấy phép xây dựng do Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân cấp cho ông Nghiêm Quang Minh.
Căn nhà tại địa chỉ số 37 ngách 29 trên 70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình chỉ được cấp phép 6 tầng.
Song trên thực tế, sau vụ cháy, cơ quan chức năng xác định công trình này gồm 9 tầng.
Và một tầng tum cao quá 3 tầng so với giấy phép được cấp.
Sau khi đưa vào sử dụng, tòa nhà này trở thành trung cư mini với 45 căn hộ, khoảng 150 người dân sinh sống.